Tiếp nối truyền thống anh hùng của phong trào phụ nữ hai giỏi trên quê hương Quảng Bình anh dũng.
Ngày nay, những người con gái tuổi 18 đôi mươi đang ngày đêm làm nhiệm vụ canh giữ bầu trời.
Họ là những chiến sĩ của đại đội pháo phòng không 37 ly, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đây là một buổi huấn luyện của đại đội pháo phòng không 37 ly thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù đang sống trong thời bình, nhưng những nữ pháo thủ này luôn phải thường xuyên tập trung luyện tập.
Bất kể nắng hay mưa, ngày lễ hay ngày thường, họ, những nữ pháo thủ luôn trong tư thế sẵn sàng chiến đấu.
từng pháo thủ là tư tập để mà cho pháo thủ là thuân thuộc những yếu tố của các chiến sĩ
Được thành lập từ năm 2004 theo quyết định của Bộ Tư lệnh Quân khu 4, đại đội pháo phòng không nữ này đóng quân bên bờ biển thuộc xã Quang Phú, thành phố Đồng Hới.
Mặc dù là lực lượng dân quân nhưng đặc trưng của đơn vị là thường trực, sẵn sàng chiến đấu 24 trên 24 giờ nhằm bảo vệ vùng trời nên cuộc sống trực chiến sinh hoạt của họ.
Không khác gì lực lượng bộ đội chính quy.
Từ khi ra đời đến nay thì đại đội nữ dân quân thành phố Đồng Hới thực hiện nhiệm vụ đó là thường xuyên đó là trực sẵn sàng chiến đấu, huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Và tham gia thực hiện các cái nhiệm vụ công tác khác như là phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, tăng gia sản xuất, cải thiện đời sống.
Rồi làm tốt công tác dân vận nơi khu vực đóng quân.
Với tuổi đời còn rất trẻ.
Từ 18 đến 25, những nữ pháo thủ này vẫn miệt mài, hăng say luyện tập.
Họ cống hiến hy sinh tuổi thanh xuân để sống đời quân ngũ, làm nhiệm vụ canh giữ vùng trời, vùng biển Tổ quốc.